Tại nhà Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã khai mạc phiên họp lần thứ 30.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Ngay sau phần phát biểu khai mạc phiên họp của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về các vấn đề còn ý kiến khác nhau.
Của dự án luật thi hành án hình sự sửa đổi.
Một trong những vấn đề được các đại biểu cho ý kiến nhiều nhất.
Đó là việc có hay không nên tổ chức khu sản xuất, điểm lao động cho phạm nhân ngoài trại giam.
Theo báo cáo của Bộ Công an, hiện có 24 trên 54 trại giam có 133 điểm lao động.
Dạy nghề ngoài trại giam với số lượng phạm nhân từ 6.000 cho đến 7.000 người.
Trong những năm qua, chỉ có một vụ phạm nhân trốn khỏi khu lao động.
Vì vậy, Ủy ban Tư pháp của Quốc hội và cơ quan chủ trì soạn thảo thống nhất.
Đề nghị bổ sung quy định cho phép trại giam thành lập khu sản xuất, điểm lao động.
Và cho phép trại giam phối hợp với doanh nghiệp, tổ chức, cá nhân, tổ chức lao động.
Dạy nghề cho phạm nhân ngoài trại giam.
Việc tổ chức cho phạm nhân lao động ngoài trại giam phải đáp ứng một số yêu cầu như bảo đảm.
Về an ninh, trật tự tại khu vực phạm nhân lao động, thực hiện đầy đủ các chế độ giam giữ giáo dục.
Cải tạo đối với phạm nhân hay cần quy định mang tính nguyên tắc trong luật các điều kiện.
Đối với phạm nhân được chọn ra ngoài lao động như loại tội, mức hình phạt.
Thời gian chấp hành hình phạt tù còn lại, ý thức cải tạo, sức khỏe, độ tuổi lao động của phạm nhân.
Qua thảo luận, đa số thành viên của Ủy ban Thường vụ Quốc hội đồng tình với quan điểm này.
Tuy nhiên, một số ý kiến cho rằng dự thảo luật cần quy định chặt chẽ hơn.
Về quan hệ giữa phạm nhân, trại giam và doanh nghiệp.

Thứ ba nữa là cái quyền lợi của người lao động. Thì ba cái lợi ích đó, ba cái điểm đó nó phải hài hòa với nhau. Bên cạnh đó, quy định này cần tuân thủ các quy ước quốc tế về lao động cưỡng bức. Phải bổ sung cái quy định là có sự đồng ý của phạm nhân ra lao động ở ngoài trại giam.
không có bốc lột sức lao động của phạm nhân
Thứ ba nữa là cũng phải bảo đảm cái vấn đề luật lao động ở trong này, không có bóc lột sức lao động của phạm nhân.
Thì như thế là sẽ không cưỡng bức.
Thời gian còn lại của phiên làm việc sáng nay.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã xem xét quyết định việc cử ủy viên Hội đồng tuyển chọn.
Giám sát thẩm phán quốc gia.